Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Câu chuyện về việc đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao trong bối cảnh hội nhập hiện nay của Việt Nam.
Và xin được trân trọng giới thiệu, vị khách mời sẽ đồng hành cùng với chúng ta, đó là ông Phạm Minh Hạc.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo. Xin chào ông Phạm Minh Hạc và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Trước khi bắt đầu chương trình, xin mời ông Phạm Minh Hạc và quý vị và các bạn chúng ta theo dõi câu chuyện.
Mà nhóm phóng viên của Câu chuyện hội nhập đã thực hiện về chủ đề.
Thế kỷ 21.
Là thế kỷ của văn minh trí tuệ phát triển cao, của thời đại siêu công nghiệp và nền kinh tế thị trường quy mô toàn cầu.
Chính vì thế mà nguồn nhân lực chất lượng cao là một trong những quan tâm hàng đầu.
Là điều kiện tiên quyết đối với sự phát triển của một quốc gia.
Đó cũng là nhiệm vụ quan trọng của giáo dục, đào tạo.
Chúng ta vẫn còn nhớ, ngay sau ngày tuyên bố độc lập.
Chủ tịch Hồ Chí Minh nhấn mạnh, một dân tộc dốt là một dân tộc yếu.
Ngày nay, trên tinh thần phát huy lời dạy trên của người.
Chúng ta không còn công cuộc chiến đấu với giặc rốt.
Nhưng lại cần chạy đua trên công cuộc mới để hội nhập với thế giới.
Điều này tiếp tục nhấn mạnh trong nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
về việc đổi mới giáo dục toàn diện.
Văn kiện của Đại hội Đảng 12 vừa rồi phải nói là rất là sáng suốt, đúng đắn và mạnh mẽ, quyết liệt.
Tôi hy vọng, bởi vì đây đã trở thành quốc sách.
Mà chính sách của Trung ương Đảng đề ra tiếp theo cái nghị quyết 8 của Trung ương về giáo dục.
Cải cách toàn diện thì bây giờ phải cải cách nữa.
Việt Nam đang ở trong giai đoạn dân số vàng.
Thời kỳ mà dân số trong độ tuổi lao động cao nhất.
Nguồn nhân lực dồi dào về số lượng nhưng đáng tiếc lại hạn chế về chất lượng.
Hàng năm, có tới hơn 60% số sinh viên tốt nghiệp đại học và thạc sĩ ra trường chưa có việc làm.
Thầy giỏi cũng đang thiếu, thầy có năng lực, trình độ, có tâm huyết và có kinh nghiệm.
Và đặc biệt ở đẳng cấp cao chúng ta thiếu rất nhiều.
Còn thợ thì đúng là ta thiếu, thiếu thợ kỹ năng nhưng thừa rất nhiều các thợ không có năng lực.
Không có được đào tạo bài bản theo đúng cái nhu cầu của thị trường và sản xuất đặt ra.
Nguồn nhân lực chất lượng cao là một bộ phận của nguồn nhân lực nói chung.
Nhưng là một bộ phận đặc biệt, bao gồm những người có trình độ học vấn.
Từ cao đẳng, đại học trở lên đang làm việc trong các lĩnh vực khác nhau của đời sống xã hội.
Có những đóng góp thiết thực và hiệu quả cho sự phát triển bền vững của cộng đồng nói riêng và toàn xã hội nói chung.
Vậy cần có những tiêu chí nào để đánh giá nguồn nhân lực đảm bảo là đạt chất lượng cao?
Phần kỹ năng chuyên môn.
Thì phải sát với các cái vị trí việc làm họ tuyển dụng để có thể phát huy được một cách nhanh nhất.
Cái công việc mà họ được giao và được đảm nhận, giảm tối đa cái thời gian đào tạo bổ sung.
Số lượng đào tạo ở trình độ đại học trở lên trong những năm gần đây gia tăng đáng kể.
Nhưng chất lượng lao động của đối tượng này phần lớn chưa đạt được các tiêu chí về nguồn nhân lực chất lượng cao.
Như những tiêu chí toàn diện về đức, trí.
Thể mỹ và phong cách sống.
Do vậy, khi họ ra làm việc, nhiều người không đáp ứng được yêu cầu của nhà tuyển dụng.
Thưa ông Phạm Minh Hạc, qua phóng sự vừa rồi của chương trình thì ông có đánh giá như thế nào?
Về công tác phát triển nguồn nhân lực, đặc biệt là nguồn nhân lực chất lượng cao của chúng ta hiện nay?
Nước ta hưng thịnh, tức là rất quan trọng.
Nhưng mà chất lượng cao thì hiểu không phải chỉ do bằng cấp là cao đẳng hay đại học.
Mà chất lượng cao là người lao động đáp ứng được yêu cầu của công việc.
Ở các nước thì họ coi cả đại học, các kỹ sư gia.
Mà làm.
Giỏi công việc thì quan trọng hơn là người có bằng thạc sĩ hay tiến sĩ.
Phần lớn bằng tiến sĩ hay là thạc sĩ là yêu cầu của những nhà nghiên cứu.
Và những nhà làm công tác giảng dạy ở các trường đại học.
Cho nên là tôi nghĩ là chúng ta phải làm rõ cái khái niệm chất lượng cao.
Là đáp ứng được cái thị trường lao động.
Vì vậy, nói về chất lượng cao là phải nói đến đào tạo và sử dụng.
Chúng ta nói nhiều về đào tạo thì rất đúng.
Nhưng mà quan trọng hơn nữa là sử dụng.
Vậy thì theo ông, để phát triển nguồn nhân lực đó thì chúng ta cần dựa vào những yếu tố nào ạ?
Tôi nghĩ là đội ngũ lao động.
Các trường đào tạo để thành ra nhân lực có chất lượng cao.
Đáp ứng được yêu cầu của thị trường lao động.
Thì phải có được ba thành tố.
Một là tri thức, tức là trình độ kỹ thuật hay là văn hóa.
Nói chung đối với cái công việc làm.
Thứ hai là kỹ năng, tức là biết vận dụng tri thức vào công việc của mình.
Thứ ba là thái độ, tức là cái thái độ.
Lao động có nghiêm túc không?
Lao động có sáng tạo không?
Đấy, tức là nói là tri thức, kỹ năng và thái độ.
Mà hồi những năm 80.
Bộ Giáo dục đã ban hành một văn bản chung cho tất cả các trường ở trong nước ta.
Hiện nay chúng ta nhiều khi dạy theo cái gì ta các thầy cô giáo có.
Thì rất là sai lầm mà chúng ta đang chữa nhưng mà chưa được tất cả.
Phải có mà cái gì cần cho người học, nhưng mà cần cho người học chưa đủ.
Mà phải nói là cần cho thị trường lao động, nghĩa là người học ra có đáp ứng được công việc hay không.
Đáp ứng mà đáp ứng cao, đáp ứng tốt, đáp ứng một cách thỏa mãn.
Cái sáng tạo trong lao động thì cái đó mới gọi là nhân lực có chất lượng cao.
Nhưng phải có thái độ, tức là không phải anh chỉ có hiểu biết.
Mà hiểu biết đó phải biết ứng dụng, mà ứng dụng không chưa đủ.
Phải có một thái độ lao động đúng đắn, nghiêm túc, sáng tạo.
Vì thế cho nên chúng ta bây giờ nói năng lực và phẩm chất một cách nó quá chung chung.
Cái năng lực đó và hơn nữa là làm sao tạo được một cái thói quen là tự nâng cao cái trình độ của mình.
cũng như là tự nâng cao cái năng lực
Cao cái năng lực áp dụng của mình, tự hoàn thiện cái thái độ của mình đối với lao động.
Tức là cả ba cái đó hàng ngày, hàng tháng, hàng năm nó phải được nâng lên, thì cái đó phải tự học.
Không có ai dạy mình được bằng cách là tự học trong thực tiễn.
Mà tự học cả trong các bạn hữu và tự học trong sách vở.
Bởi vì lý thuyết khoa học nó nâng dần thì kỹ thuật nó cũng nâng dần dần.
Yêu cầu của lao động cũng nâng dần, mà muốn có năng suất lao động.
Thì cái người lao động có trình độ cao cũng phải tự học.
Cho nên là tôi nghĩ ở đây vấn đề không phải chỉ đào tạo.
Mà mỗi người học phải có một tinh thần là tự đào tạo.
Sau khi ra trường rồi vẫn phải tự đào tạo.
Nhưng mà hiện nay đối với nước ta thì vấn đề đào tạo ở trong các trường là vấn đề rất lớn.
Chưa phục vụ cái thị trường lao động.
Tức là cái mục tiêu nhân lực có chất lượng cao.
Mà Đại hội Đảng lần thứ 11, Đại hội Đảng lần thứ 12 đã nói rất nhiều.
Và có nhiều văn kiện khác nữa nói rất nhiều.
Thưa ông, nhiều chuyên gia cho rằng khi xây dựng giải pháp trong việc phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Thì cần quan tâm đến các chính sách.
Nhưng mà rõ ràng thì trước nay chúng ta đã có rất nhiều các chính sách.
Để mà kích cầu phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Tuy nhiên đến lúc này thì có thể nói là hiệu quả thì chưa được như mong muốn.
Vậy để các chính sách này.
Đi vào cuộc sống thì theo ông chúng ta cần phải làm thế nào?
Trước hết là tôi nghĩ phải đổi mới một cách căn bản và toàn diện.
Nền giáo dục đào tạo nói chung của nước ta.
Nhất là ở cao đẳng và đại học.
Theo tinh thần nghị quyết 29 của Trung ương.
Vấn đề tuyển sinh như thế nào để cho nó phù hợp với yêu cầu của thị trường lao động.
Điều kiện số 1 của việc tuyển sinh.
Tuyển sinh đúng cái chất lượng, đúng cái yêu cầu của đào tạo phục vụ thị trường lao động.
Và thứ hai là đào tạo thì phải nhấn mạnh là đào tạo theo yêu cầu của thị trường lao động.
Cho nên là tôi nhấn mạnh là đào tạo những con người.
Tất cả các trường đó là những con người có nghề.
Và cái nghề đó phải đáp ứng được cái chất lượng cao của thị trường lao động.
Đấy là vấn đề hết sức là cơ bản.
Vấn đề từ vấn đề tuyển sinh đến đào tạo và đến ra trường.
Và ở các trường chúng ta phải chú ý cả ba mặt.
Tri thức, kỹ năng và thái độ.
Sang thế kỷ 21, tức là đã vài chục năm nay rồi.
Các trường đại học trên thế giới đã thay đổi rất nhiều.
Ngay các em học sinh trung học sẽ ra nước ngoài.
Thì các nước người ta đã chú ý đến công tác xã hội rồi.
Đấy chính là kỹ năng.
Anh có đem trí thức ra phục vụ xã hội hay không?
Nhưng ở chúng ta thì không có cái.
Ngay các trường đại học không có cái đó.
Cho nên là hai cái khâu đó là rất là quyết định.
Nhưng mà thứ ba là cái chính sách thu nạp, chính sách thu dụng cái nguồn lao động có chất lượng cao.
Tôi nghĩ cái này bây giờ ở trong kinh tế thị trường thì nó phụ thuộc vào doanh nghiệp, vào xí nghiệp, vào cơ quan.
Chứ cái chính sách chung là chỉ là cái đường hướng thôi.
Cho nên chúng ta thấy bây giờ.
Chế độ lương các nơi rất khác nhau.
Họ đánh giá theo chất lượng của người lao động.
Cho nên là nhà trường phải làm thế nào tính đến cái chuyện đó.
Và anh em sinh viên hay là học sinh các trường trung học, các trường nghề phải tính đến cái chuyện chúng ta học như thế nào để có thể làm việc và có được một cái mức lương tối đa theo cái chất lượng của các bạn.
Đấy là do chính.
Mỗi một người tự quyết định cái tương lai hạnh phúc của bản thân mình, của gia đình mình, và cái đó kéo theo cái sứ mệnh hưng thịnh của quốc gia.
Với những gì mà ông chia sẻ thì chúng ta có thể tin tưởng là nếu như chúng ta thực hiện những chính sách đó, thực hiện những sự điều chỉnh đó thì hoàn toàn có thể tin tưởng, có thể hy vọng vào việc là nguồn nhân lực chất lượng cao trong tương lai sẽ đạt được cái số lượng, cái hiệu quả như mong muốn.
Tuy nhiên có một thực tế là ngay cả.
Ở điều kiện như vậy thì chúng ta cũng sẽ vấp phải những cái khó khăn, những cái rào cản. Ông có thể nói cụ thể hơn về những cái khó khăn, cái rào cản.
Tôi nghĩ là cái khó khăn nhất hiện nay ấy, thì về người học thì ở trong dân ta còn quá nặng về cái tâm lý bằng cấp.
Nghĩa là bất kể học ở đâu, học trường nào, nhưng mà có một cái bằng đại học.
Chưa có cái tư tưởng là vấn đề là vấn đề hành nghề, vấn đề là vấn đề xây dựng hạnh phúc của bản thân kết hợp với vấn đề hưng thịnh của đất nước.
Ta quá nặng về bằng cấp.
Trong cái số mà cử nhân thất nghiệp ấy, chính là một số khá lớn là từ những gia đình quá nặng về bằng cấp.
Một khó khăn rất lớn là trong thời gian vừa qua chúng ta mở các trường đại học và cao đẳng theo cái danh từ chung gọi là tràn lan.
Vậy thì chúng ta cần phải làm gì để tháo gỡ những khó khăn, những cái vướng mắc đó?
Tôi nghĩ là đứng về phương diện xã hội thì có phải có một cuộc vận động.
Cái này nó cũng phải tiệm tiến, tức là phải có thời gian.
Đấy.
Thực hiện nghị quyết 29 thì không có cơ quan nào làm cái cuộc vận động trong xã hội.
Tức là nó không đi đến các tầng lớp nhân dân trong xã hội để tạo một cái tâm lý phải đổi mới.
Căn bản và toàn diện nền giáo dục nước nhà.
Theo yêu cầu của cuộc sống, theo yêu cầu của chất lượng đội ngũ lao động, của thị trường lao động.
Chúng ta chưa có một cuộc vận động xã hội.
Cho nên là theo cái tư.
Tư tưởng của Hồ Chí Minh thì chúng ta phải làm cho cả xã hội quan tâm đến giáo dục.
Quan tâm đến nhà trường phải thay đổi cái tâm lý.
Và chúng ta hãy cùng hy vọng là trong thời gian tới thì việc đào tạo cũng như phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao của Việt Nam.
Đặc biệt trong bối cảnh hội nhập hiện nay sẽ có hiệu quả cao hơn.
Chúng tôi sẽ cùng trở lại để bàn luận về câu chuyện Việt Nam.
Đẩy mạnh xuất khẩu lao động chất lượng cao.
Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Đến đây thì thời lượng của chương trình ngày hôm nay cũng đã hết.
một lần nữa cảm ơn ông phạm minh hạc đã tham gia chương trình